Thưa quý vị và các đồng chí, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã phối hợp với Cục An ninh Kinh tế Tổng hợp và các lực lượng chức năng thuộc Bộ Công an vừa phát hiện một vụ vận chuyển vũ khí quân dụng qua đường hàng không lớn nhất từ trước đến nay.
Tiến hành khám xét đột xuất chuyến bay từ Thổ Nhĩ Kỳ đến sân bay Tân Sơn Nhất, Hải quan Tân Sơn Nhất và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã phát hiện số lượng lớn vũ khí quân dụng từ Cộng hòa Séc nhập lậu vào lãnh thổ Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, được cất giấu tinh vi, lô hàng gồm 94 khẩu súng ngắn quân dụng và 472 băng đạn chưa qua sử dụng.
Cục Hải quan tp hcm đang tiếp tục cùng Cục An ninh Kinh tế tổng hợp phối hợp điều tra làm rõ vụ việc.